Phí vận chuyển do đơn vị sử dụng lao động tự chi trả hoặc thỏa thuận với người lao động. Phương thức 3, tổ chức tuyến vận tải hành khách cố định xuất phát từ bến xe khách liên tỉnh của các tỉnh, thành phố đến bến xe miền Đông và bến xe miền Tây. Tần suất hoạt động tối đa 4 chuyến một ngày trên tuyến.
Các đơn vị kinh doanh vận tải theo tuyến cố định đảm nhận khai thác trên từng tuyến do Sở Giao thông Vận tải thành phố thống nhất với Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố liên quan và được cấp giấy nhận diện có mã QR.
Chi phí vận chuyển theo giá vé do doanh nghiệp kinh doanh vận tải kê khai, niêm yết theo quy định.
Thời gian triển khai chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ ngày 1 đến ngày 31 tháng 10 sẽ triển khai hoạt động vận chuyển bằng đường bộ theo các phương thức 1 và các phương thức 2.
Giai đoạn 2 sẽ triển khai hoạt động vận chuyển thêm phương thức 3 khi có kế hoạch phương án hoạt động đường bộ liên tỉnh của Bộ Giao thông Vận tải, dự kiến vào tháng 11 năm 2021.
Riêng phương thức vận chuyển người lao động bằng đường sắt và đường hàng không thực hiện theo kế hoạch.
Phương án của Bộ Giao thông Vận tải.
Tp hcm đề nghị người tiêm vaccine mũi 2 không cần đủ 14 ngày được tham gia hoạt động.
Ngoài ra, tp hcm đề nghị người đã tiêm hai liều vaccine được tham gia các hoạt động theo quy định mà không cần đủ 14 ngày.
Tính từ thời điểm tiêm mũi 2, góp phần tạo điều kiện thuận lợi để người lao động được phép tham gia sản xuất, duy trì và tiến tới phục hồi chuỗi cung ứng hàng hóa.
Chủ tịch UBND tp hcm Phan Văn Mãi vừa ký văn bản gửi Bộ Y tế.
Về góp ý dự thảo hướng dẫn tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trên cơ sở đề nghị của Sở Y tế thành phố.
Theo đó, qua nghiên cứu nội dung dự thảo, Chủ tịch UBND thành phố cơ bản thống nhất đối với 5 chỉ số làm căn cứ đánh giá mức độ thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 theo dự thảo hướng dẫn của Bộ Y tế, đồng thời góp ý một số nội dung cụ thể.
Đối với nội dung các biện pháp áp dụng theo cấp đổi dịch.
Tại phụ lục 2 đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, có chứng nhận tiêm chủng.
Thời gian tiêm liều cuối cùng tối thiểu 14 ngày và không quá 12 tháng.
Ubnd tp hcm đề nghị bỏ nội dung thời gian tiêm liều cuối cùng tối thiểu 14 ngày.
Về nội dung đã khỏi bệnh covid mười chín, có xác nhận khỏi bệnh covid mười chín của cơ sở thu dung điều trị hoặc trạm y tế cấp xã đối với trường hợp điều trị tại nhà.
Ubnd tp đề nghị bổ sung không quá 6 tháng.
Dự thảo hướng dẫn tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 mà Bộ Y tế đang lấy ý kiến của các địa phương và bộ ngành, có 5 chỉ số quan trọng để đánh giá cấp độ dịch bệnh.
Cụ thể có 4 mức: cấp 1 xanh bình thường mới, cấp 2 vàng nguy cơ trung bình, cấp 3 màu cam nguy cơ cao, cấp 4 màu đỏ nguy cơ rất cao.
Quy mô đánh giá ở cấp xã và có thể phạm vi như tổ, đội, khu dân cư, xóm, khóm, ấp, thôn, bản, buôn sóc, làng hoặc phạm vi nhỏ hơn.
Từ đánh giá này, các địa phương sẽ quyết định các biện pháp hành chính và y tế phù hợp theo cấp độ dịch.
Hướng dẫn của Bộ Y tế đưa ra 5 chỉ số đánh giá cấp độ dịch như sau.
Chỉ số 1, số ca mắc mới tại cộng đồng trên 100.000 người một tuần.
Chỉ số 2, tỷ lệ người trên 18 tuổi được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín.
Chỉ số 3, tỉnh, thành phố có kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung điều trị COVID-19 theo mô hình tháp 3 tầng.
Bảo đảm tối thiểu 2 số giường hồi sức cấp cứu tại các cơ sở y tế.
Trực thuộc tỉnh, thành phố trên tổng số ca mắc mới theo dự báo tình hình dịch tại địa phương ở cấp độ 4.
Chỉ số 4, 100% trạm y tế, phường, thị trấn, xã có oxy y tế và 100% các quận huyện, thị xã, thành phố.
Hoặc huyện có kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động và tổ chăm sóc người mắc covid mười chín tại cộng đồng.
Chỉ số 5, tỷ lệ tiêm chủng vaccine cho người từ 50 tuổi trở lên theo lộ trình.
Tối thiểu 80% người trên 65 tuổi được tiêm đủ liều, áp dụng trong tháng 10 năm 2021.
Tối thiểu 80% người trên 50 tuổi được tiêm đủ liều, áp dụng từ tháng 11 năm 2021. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và quý vị cũng đừng quên like và subscribe ủng hộ kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.